Tại khu vực biển cách đông nam đảo Trần, Quảng Ninh 4 hải lý, cách phía tây đường phân định khoảng 11 hải lý.
Tàu Cảnh sát biển 6002 thuộc Hải đội 111 Hải đoàn 11, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 1 đã tiến hành kiểm tra tạm giữ 7 tàu hàng của Trung Quốc.
Đang chở một số lượng lớn hàng đông lạnh không rõ nguồn gốc.
Các tàu bị tạm giữ gồm Quế Bắc 23689, Quế Khâm 16916, Quế Bắc 20999, Quế Bắc 27106, Quế Bắc 25168, Quế Bắc 868 và Quế Bắc 6.
Gồm 15 thuyền viên đang chở gần 500 tấn hàng đông lạnh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện theo giấy phép rời cảng thì 7 tàu trên đi từ cảng.
Vạn Gia, Quảng Ninh đến cảng Bạch Long, Trung Quốc.
Nhưng thực tế các tàu này lại đi theo hướng từ Trung Quốc về đảo Trần.
Theo giấy tờ do các thuyền trưởng xuất trình thì hàng hóa trên các tàu là thịt trâu đông lạnh.
Tuy nhiên, kiểm tra thực tế thì hàng hóa đều là nội tạng động vật, phần lớn ghi là sách bò, lòng bò, chân gà được đóng trong các thùng giấy có chữ Trung Quốc.
Theo khai báo của các thuyền trưởng, đây là số hàng tạm nhập tái xuất từ cảng Vạn Gia đi vào Trung Quốc.
Do đang chờ lệnh của ông chủ nên các tàu này tạm thời đến khu vực Hòn Bồ Cát, đảo Trần để đợi lệnh.
Hiện Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đang thông qua đường dây nóng để trao đổi với Cảnh sát biển Trung Quốc nhằm xác minh sự việc và phối hợp xử lý theo quy định.